Nếu quý vị có dịp lên huyện miền núi Cao Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, hỏi đến nữ y tá Hồ Thị Hiếu thì không ai là không biết.
Bởi chị không chỉ là một cán bộ y tế hết lòng phục vụ người dân khi ốm đau bệnh tật.
Mà còn là người dũng cảm, làm những việc để góp phần xóa bỏ hủ tục nên được mọi người thương yêu quý mến.
Năm 2009, sau khi tốt nghiệp trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam, chị Hồ Thị Hiếu trở về quê nhà ở xã Trà Cang.
Huyện Nam Trà My. Tham gia công tác khi vừa tròn 22 tuổi. Lúc mới về, chị Hiếu nhận vào làm việc không hưởng lương.
Tại trạm y tế xã Trà Cang, rồi sau đó được nhận vào làm hợp đồng với số tiền mỗi tháng chưa đến 1 triệu đồng.
Dù điều kiện làm việc còn nhiều khó khăn, nhưng chị Hiếu không hề nản chí mà luôn hết lòng phục vụ cho người bệnh.
Năm 2012, chị vinh dự được kết nạp vào Đảng, sau đó được giao làm trưởng trạm y tế xã Trà Cang cho đến nay.
Tôi ước mơ được đi học y tế để phục vụ cho ba con.
Vì trước đây là.
Mình thấy bệnh tật rất là nhiều, bệnh sốt rét rồi nói chung các loại bệnh.
Mình ước mơ để đi học để mà về phục vụ cho bà con, để mà tuyên truyền cho bà con.
Sau này để thực hiện được cái lời tuyên truyền của mình và mình cũng được thực hiện khám chữa bệnh cho bà con.
Đó là được khỏe mạnh là điều mình mơ ước nhất.
xã trà cang có gần chín trăm linh hộ dân

Đồng bào dân tộc Xê Đăng sống rải rác trên núi cao nằm dưới chân núi Ngọc Linh.
Đời sống người dân nơi đây còn nhiều khó khăn, hơn 70% là hộ nghèo.
Hiểu được nỗi vất vả của người dân quê mình nên chị Hiếu luôn nỗ lực tìm tòi, học hỏi, không ngừng nâng cao tay nghề.
Đồng thời thường xuyên bám sát bản làng để cùng anh em trong trạm chữa bệnh, làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân.

đồng bào dân tộc xê đăng sống rải rác trên núi cao nằm dưới chân núi ngọc linh
Cùng với em gái của mình cứu đứa bé thoát khỏi cảnh chôn sống.
Và sau đó Hiếu nhận luôn bé trai đó làm con nuôi.
Trên chị Hồ Thị Hiếu có nhiều cái việc làm, hoạt động rất là nổi trội.
Trong đó có việc mà cứu được đứa bé.
Chị Hiếu là một trong những tấm gương điển hình.
Và trong năm 2015 và 16 thì chị Hiếu là được huyện ủy khen thưởng về tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.